Xác minh danh tính các nạn nhân nghi là người mang quốc tịch Việt Nam và sớm công bố thông tin. Giết người trong việc chia tay, ba bị cáo Nguyễn Cường Quốc 33 tuổi, Nguyễn Dương Minh Đức 28 tuổi và Nguyễn Hiếu Thảo 28 tuổi cùng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tuyên phạt tổng mức án 48 năm tù giam. Theo cáo trạng, vào chiều ngày 1 tháng 12 năm 2018, nhà xe Tuấn Anh có tổ chức tiệc để giải thể ngừng kinh doanh dịch vụ vận tải.
Đến khoảng 21 giờ cùng ngày, giữa Nguyễn Thanh Việt, Trần Đại Nghĩa và Quốc xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Việt xông vào định đánh Quốc nhưng được mọi người can ngăn.
Sau đó Quốc đã đi ra ngoài gọi điện cho Nguyễn Dương Minh Đức hỏi mượn dao.
Đức mang dao và nhờ Thảo trở đến chỗ Quốc.
Thấy Quốc cùng đồng bọn mang theo hung khí nên Nghĩa ra can ngăn thì bị Quốc dùng dao cứa vào cổ gây thương tích.
Việt chạy đến cũng bị Quốc dùng dao đâm một nhát trúng bụng và tử vong sau đó.
Gây án xong, nhóm của Quốc rời khỏi hiện trường.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Cường Quốc 20 năm tù giam, Nguyễn Dương Minh Đức 15 năm tù giam và Nguyễn Hiếu Thảo 13 năm tù giam cùng về tội giết người.
Công an tỉnh Điện Biên cho biết đề nghị truy tố bà Trần Thị Hiền, 44 tuổi, mẹ nữ sinh ship gà về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên xác định bà Hiền có liên quan đến đường dây mua bán ma túy và là một mắt xích quan trọng.
Sau khi hoàn tất kết luận điều tra, đơn vị đã đề nghị truy tố đối với bị can Trần Thị Hiền về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng phạm với bà Hiền trong vụ việc này có các bị can đều trú tại huyện Điện Biên, gồm hai vợ chồng Vì Văn Toán và Vì Văn Thu, Bùi Văn Công và Lường Văn Hùng.
Liên quan đến việc bắt giữ.
Ba nữ nhân viên quán karaoke tại huyện Lập Thạch, tỉnh Vĩnh Phúc.
trong hai ngày hai mươi chín và ngày ba mươi một tháng mười công an các tỉnh vĩnh phúc phối hợp với công an các tỉnh bắc giang đồng nai đã bắt giữ thành công bốn đối tượng có quyết định truy nát đặc biệt nguy hiểm